nhằm chào mừng đại hội đảng bộ các cấp nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Mới đây, Ban Tuyên giáo tỉnh Bình Phước đã ra mắt cuốn sách.
lịch sử đảng bộ tỉnh bình phước giai đoạn một nghìn chín trăm ba mươi hai nghìn hai mươi
Cuốn sách gồm 6 phần, 16 chương, tái hiện truyền thống lịch sử vẻ vang.
Trong công cuộc đấu tranh xây dựng và trưởng thành của đảng bộ và nhân dân tỉnh Bình Phước.
Đồng thời khẳng định vai trò lãnh đạo của Đảng bộ tỉnh qua các thời kỳ.
Phản ánh đầy đủ và sinh động chặng đường đấu tranh cách mạng hào hùng của quân và dân.
Cũng như những thành tựu nổi bật của tỉnh đến năm 2020.
Đây là tài liệu giúp chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Phước.
Nhất là thế hệ trẻ, tự hào về truyền thống đấu tranh anh dũng của thế hệ cha anh.
Trong hai cuộc kháng chiến, cũng như những thành tựu đã đạt được trong thực hiện công cuộc đổi mới.
Từ đó xác định rõ trách nhiệm của mình, góp phần xây dựng quê hương ngày càng giàu đẹp, văn minh.